Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do các hình thế gây mưa suy yếu nên trong những ngày tới.
Mưa tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Chỉ còn xảy ra ở một vài nơi vào đêm và sáng.
Tập trung ở khu vực vùng núi.
Ban ngày trời nắng nên nhiệt độ có xu hướng tăng trở lại.
Với nhiệt độ trưa mai phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng lên mức là 31 đến 34 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng giảm mưa từ ngày mai.
Chỉ còn xảy ra giải rác vào đêm và sáng ở vùng núi.
Nhiệt độ đang có xu hướng tăng dần.
Cao nhất ngày mai ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi như Lai Châu, Điện Biên có thể vượt ngưỡng 34 độ.
Sang đến ngày mùng 1 tháng 9 thì nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng 1 độ.
Và có nắng nóng nhẹ.
Ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phía bắc của khu vực này sẽ có mưa vài nơi.
Phía Nam cục bộ có mưa to đến rất to.
Đến ngày 31 tháng 8.
Quý vị cần đề phòng ngập úng, lũ quét và sạt lở đất.
Sau đó mưa sẽ giảm dần về lượng.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi.
Từ nay đến ngày 31 tháng 8.
Có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra tình trạng ngập úng, lũ quét, xa lở đất.
Các khu vực khác có mưa ít hơn.
Do mưa tăng nên nắng nóng suy giảm đáng kể.
Với nhiệt độ cao nhất toàn vùng.
Không vượt quá mức là 35 độ.
Với khu vực Tây Nguyên.
Dự báo trong những ngày tới.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên tiếp tục có mưa rào và rải rác có rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu xảy ra vào chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng.
Nhiệt độ ban trưa sẽ không vượt mức là 31 độ.
Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Thì phổ biến ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rông rải rác.
Đi kèm với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ giảm về mức là 30 ba mươi ba độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.